Hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức liên quan. Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Lê Đức Thọ, nguyên bí thư tỉnh ủy Bến Tre để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Lê Đức Thọ.
Ngày hôm nay, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã triệt phá chuyên án, bắt ba đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đó là Lê Công Minh, Phạm Ngọc Tú và Dương Đắc Hoàng đều trú tại tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ trên 42 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Minh, thu giữ 6 xe máy, nhiều giấy tờ liên quan đến việc cho vay lãi nặng, hơn 430 viên ma túy, một túi ma túy đá cùng một số vũ khí.
Cơ quan công an xác định các đối tượng đã cho vay với lãi suất 365% đến 1.095% một năm.
Năm đối tượng trong ổ nhóm hoạt động mua bán trái phép chất ma túy vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng ra.